Trong không khí vui tươi phấn khởi của cả nước, chào đón một mùa xuân mới và kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc năm 2018.
Chương trình đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Chương trình là dịp ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng hào hùng, những mốc son lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Khẳng định vị thế, vai trò lãnh đạo sáng suốt, tài tình của Đảng và Bác Hồ kính yêu trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất non sông, bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng. Đây là chương trình Giai điệu Tổ quốc để chào mừng kỷ niệm ngày thành lập Đảng. Đây là một cái chương trình nó rất là ý nghĩa về mặt chính trị cũng như là về mặt nghệ thuật. Thì chương trình này chúng tôi đã xây dựng khá là lâu rồi. Thì hôm nay thành phần tham gia hôm nay thì đều những các nghệ sĩ, các ca sĩ rất nổi tiếng như Đăng Dương, Anh Thơ, Lan Anh, rồi rất.
Ca sĩ trẻ mà được giải cao trong các cuộc thi Sao Mai rồi cũng như những các cuộc thi khác. Các ca khúc trong giai điệu Tổ quốc 2018 góp phần khơi dậy trong mỗi người niềm tự hào và tình yêu quê hương đất nước.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chương trình đã nhận được sự quan tâm, hưởng ứng của khán giả nhiều thế hệ.

Những ca khúc ca ngợi Tổ quốc với những ca sĩ hàng đầu của Việt Nam và đã đưa sẽ đưa tôi nghĩ rằng sẽ đưa đến cho chúng tôi những cảm xúc yêu quê hương đất nước hơn. Và.